Trong nhiều năm qua, cứ đến mùa mưa lũ lại xảy ra tình trạng sạt lở bờ biển tại khu vực thuộc xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Mỗi năm bờ biển ở đây bị sóng đánh sạt lở, biển xâm thực sâu vào đất liền từ 5 đến 10 mét đất, làm cho nhiều nhà cửa đất đai của người dân đều bị thiệt hại và nhấn chìm.
Thế nhưng đến nay thì các biện pháp phòng chống sạt lở đều chưa mang lại hiệu quả thiết thực.
Dù chưa có lũ lớn, nhưng trong những ngày vừa qua, đoạn bờ biển dài khoảng 2 km ở khu vực Cửa Lở thuộc thôn Bình Trung, xã đảo Tam Hải đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Theo người dân địa phương, trước đây khu vực này có đến 20 hộ dân sinh sống.
Nhưng năm 2005 trở lại đây, do bờ biển sạt lở nghiêm trọng, mỗi năm biển xâm thực vào đất liền từ 5 đến 10 mét.
Nay chỉ còn hai hộ dân đang sinh sống nhưng thấp thỏm lo âu vì biển chỉ.
Cách nhà mình khoảng 10 mét. Chính quyền địa phương đã triển khai phương pháp kè mềm theo công nghệ Hà Lan nhưng vẫn chưa đem lại hiệu quả. 10 năm đi á là sọt lỡ là sọt là đẩy hết qua bên kia rồi, còn ở bên này còn có chỉ có mấy nhà thôi.
Còn đây là khu vực kè tại thôn Tân Lập, Tam Hải.
Năm 2011, được Ban Quản lý Kinh tế mở Chu Lai đầu tư hơn 48 tỷ đồng để kè bê tông kiên cố hơn 1,8 km.
Công trình hoàn thành và bàn giao vào năm 2012, nhưng đến năm 2013, sóng đánh làm một đoạn kè khoảng 130 mét bị bung ra.
Khoảng 5 năm trở lại đây, tại khu vực bãi Nồm, tình trạng xâm thực cũng diễn ra rất mạnh.
Trong 5 năm qua, biển đã lấn sâu vào đất liền hơn 30 mét.
Trên địa bàn xã Tam Hải thì bây giờ xảy ra hai điểm nước biển xâm thực mạnh.
Đó là khu vực thôn Tân Lập và khu vực xóm 3 của thôn Bình Trung.
Khu vực thôn Tân Lập thì được sự quan tâm của ban quản lý.
Khu kinh tế mở Chu Lai đã đầu tư được cái hệ thống kè là 1,8 km với kinh phí khoảng 48 tỷ.
Nhưng đến bây giờ thì tại khu vực mà đoạn khóa Muối Kè thuộc thôn Tân Lập thì đã bị hư hỏng.
Cái phần kè khoảng chiều dài khoảng 130 mét.
Qua cái kiến nghị nhiều lần của địa phương.
Giờ địa phương vẫn chưa có điều kiện để mà khắc phục lại cái đoạn kè này.
Đây là một cái công trình mà nó vượt quá cái khả năng của huyện.
Đề nghị với tỉnh tiếp tục là quan tâm đối với cái khu vực thôn Bình Trung.
Thì có giải pháp tức là bền vững hơn bằng bê tông.
Hay là tạo một cái dải cây xanh để mà hạn chế được cái sóng biển.
Và đối với cái kè Tân Lập thì đề nghị tỉnh tiếp tục là có cái đầu tư tiếp.
Để kéo dài cái bờ kè này để nó cho đến cái thôn 1.
Để hạn chế được cái việc xâm nhập của biển.
Trong khi các cấp chính quyền địa phương đang loay hoay với việc tìm nguồn vốn để xây kè.
Thì người dân sống trong khu vực bị sạt lở tại xã đảo Tam Hải.
Cũng đang lo sợ vì mất nhà, mất đất.
Tuy nhiên, với số tiền 20 triệu đồng hỗ trợ như hiện nay.
Thì họ không có đủ khả năng để di chuyển nhà đến nơi ở mới.
Do vậy, ngoài việc tìm nguồn vốn để xây kè chắn sóng, chống xói mòn.
Xâm thực cho xã đảo Tam Hải, tỉnh Quảng Nam cần chú trọng trong công tác hỗ trợ.
Để người dân có nơi ở mới, ổn định và.